Liên Bộ Công Thương Tài chính đã quyết định tăng giá xăng dầu. Cụ thể, giá xăng RON 92 tăng 599 đồng một lít, xăng E5 tăng 572 đồng một lít. Đây là mức tăng giá xăng cao nhất từ đầu năm đến nay.
Như vậy, giá bán các mặt hàng xăng RON 92 không cao hơn 17.025 đồng một lít, xăng E5 không cao hơn 16.823 đồng một lít, giá các mặt hàng dầu cũng đồng loạt tăng.
Cụ thể, dầu diesel 0.05 S tăng 466 đồng một lít, dầu hỏa tăng 462 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3.5 S tăng 264 đồng một kg.
Giá các mặt hàng dầu diesel 0.05 S không cao hơn.
13.795 đồng một lít, dầu hỏa không cao hơn 12.398 đồng một lít, dầu ma rút 180 CST 3.5 S không cao hơn 11.097 đồng một kg.
Từ đầu năm đến nay, giá xăng đã trải qua 15 kỳ điều chỉnh, trong đó giá xăng tăng 5 lần, giảm 7 lần, còn lại là giữ nguyên.